Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã triển khai chi trả tiền đền bù thiệt hại cho những người dân bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Xã Triệu Lăng là địa phương đầu tiên trên địa bàn huyện Triệu Phong nhận được tiền đền bù sau thảm họa môi trường xảy ra vào cuối tháng 4 năm 2000.
Xã Triệu Lăng có 557 đối tượng là chủ thuyền và lao động trên thuyền được nhận tiền đền bù trong đợt này.
Trong đó thuyền không lắp máy là 34 chiếc với 84 lao động, thuyền dưới 20 CV là 252 chiếc với 398 lao động, thuyền trên 20 CV là 31 chiếc với 77 lao động.
Các ngư dân nhận tiền đền bù từ 22 triệu đồng đến 91 triệu đồng tùy từng đối tượng. Sự cố môi trường.

trong đợt này toàn xã triệu lăng được trả tiền đền bù với tổng số gần hai mươi chín tỷ đồng
Đợt này toàn xã Triệu Lăng được trả tiền đền bù với tổng số gần
Chín tỷ đồng. Quá trình đền bù được thực hiện công khai, minh bạch từ khâu điều tra, lập danh sách ở cấp xã cho đến mức tiền đền bù theo từng đối tượng bị thiệt hại.
Việc giám sát đền bù được thực hiện nghiêm túc, bảo đảm công tác đền bù đúng định mức và đúng đối tượng.
Hiện thì công văn 6851 7433 của Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn và Ủy ban tỉnh, Ủy ban huyện, Ủy ban xã đã thành lập cái tổ hội đồng thẩm định của xã, của thôn.
Tiến hành về các thôn, họp dân, rà soát các đối tượng đúng theo cái công văn 6851 và tổ chức là niêm yết tại hội trường thôn, hội trường xã và thông báo trên hệ thống truyền thanh.
Đến thời điểm giờ Triệu Lăng, chúng tôi đã chốt được cái danh sách chủ thuyền, thuyền viên là 577 đối tượng và hiện giờ sáng nay đã đang cho chi trả.
Cái kế hoạch để chi trả cái kinh phí đền bù hỗ trợ cho ngư dân thì Ủy ban nhân dân huyện đã có cái quyết định thành lập cái ban chi trả.
Phân công trách nhiệm.
Cho các phòng ban và triển khai mọi cái phương án. Và hôm nay thì bắt đầu từ ngày 20 tháng 11, ngày Chủ nhật, nhưng mà chúng tôi tập trung chi trả cái điểm đầu tiên.
Tại địa bàn xã Triệu Lăng và cho đến ngày thứ năm, như vậy chúng tôi có 5 ngày để tổ chức chi trả cho bà con ngư dân năm xã vùng ven biển.
Trước những thiệt hại do sự cố môi trường biển gây nên, việc trả tiền đền bù kịp thời cho các địa phương vùng biển đã hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn trước mắt.
Tiếp tục vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế, giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.